Những ngày vừa qua, cuộc sống của người dân tại thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La đã bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Vì nguồn nước sinh hoạt bị ngừng cung cấp do ô nhiễm bởi hoạt động sơ chế cà phê.
Đây là ao nuôi cá của một hộ dân ở bản Bó, phường Triềng An, thành phố Sơn La.
Trong những ngày gần đây đã xuất hiện tình trạng cá nổi lên rồi chết hàng loạt.
Không chỉ một hộ dân bị ảnh hưởng mà hàng chục ao cá khác tại đây cũng gặp tình trạng tương tự.
Thiệt hại đối với mỗi hộ dân lên đến hàng chục triệu đồng.
Có nước ô nhiễm môi trường về cá tôi chết đến gần tạ cá rồi, từ con 3 cân đến 5, 7 cân.
Mong muốn để các chính quyền để vào cuộc để xử lý cái ai thải ra những cái môi trường này để biết, để xử lý.
Chứ còn không cứ để hiện tại như thế này thì nó còn xảy ra nhiều cái.
Không những cá chết mà có khi còn cả người cũng ô nhiễm.
vào năm hai nghìn mười chín nhiều ao cá ở đây cũng xuất hiện tình trạng cá chết hàng loạt
Tình trạng cá chết hàng loạt đúng vào thời điểm nguồn nước bị ô nhiễm bởi nước thải cà phê.
Mặc dù thiệt hại rất lớn nhưng không có cơ quan chức năng nào đến kiểm tra cũng như hỗ trợ thiệt hại cho người dân trong bản.
Từ trước, từ năm ngoái cũng bị rồi. Năm ngoái cũng thối thì luôn đấy. Ừ, bớt được con nào bán.
Còn tại nhà máy nước sạch thuộc xí nghiệp cấp nước thành phố số 1 cũng phải dừng hoạt động gần 4 ngày nay.
Bởi tình trạng ô nhiễm nguồn nước do nước thải từ hoạt động sơ chế cà phê.
Việc nhà máy dừng hoạt động đã ảnh hưởng đến việc cung cấp nước.
Sạch cho gần 15.000 hộ dân tại thành phố Sơn La, hiện chưa thể biết thời điểm cụ thể cấp nước trở lại.
Cũng kiến nghị với các ban ngành chức năng là cắm được hành lang bảo vệ nguồn nước.
Để loại bỏ những cơ sở mà gây ô nhiễm, đặc biệt là mấy năm gần đây là các cơ sở chế biến cà phê.
Nó đã gây ảnh hưởng rất lớn đến nguồn nước. Cho nên là sau khi cắm xong hành lang bảo vệ nguồn nước.
Thì giao cho chính quyền địa phương để quản lý chặt chẽ để đảm bảo.
Nguồn nước không bị ô nhiễm.
Trước tình trạng ô nhiễm nguồn nước kéo dài, mới đây tỉnh Sơn La đã yêu cầu các cơ sở sản xuất sơ chế cà phê.
Nằm trong hành lang an toàn đầu nguồn nước phải tạm dừng hoạt động để nhanh chóng cấp nước trở lại cho người dân.